Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk và công an huyện Yaleo vừa phối hợp điều tra làm rõ một vụ án mạng.
Vụ án xảy ra tại thôn 1 xã Ea Ran, huyện Ea Leo.
Chiều ngày 26 tháng 11, Inam Cơ Sơ cùng 8 đối tượng trú tại xã Iran đi chơi bia và gặp nhóm Izut Nie và 4 đối tượng khác.
Do mâu thuẫn liên quan đến vay nợ, hai bên xảy ra xô xát.
Y Nam đã dùng cây cơ bị gãy tấn công nhóm của Y Jút, hậu quả khiến Y Jút và Y Dương bị thương.
Còn Y Khoang Adrung tử vong trên đường đến bệnh viện.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bắt tạm giam Inam Cơ Sơ.
Về hành vi giết người và đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng có liên quan.